Vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị hợp tác và trao đổi kinh nghiệm giữa Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an Việt Nam và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an Lào.
Trong khuôn khổ của hội nghị, hai bên đã cùng nhau đánh giá những yếu tố ảnh hưởng của tình hình thế giới, khu vực, tác động đến an ninh quốc gia của Việt Nam và Lào, công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Trong đó trao đổi cụ thể những vấn đề liên quan công tác quản lý xuất cảnh di cư, tình hình công dân hai nước xuất cảnh nhập cảnh và cư trú trên lãnh thổ của nhau, công tác xác minh tiếp cận công dân vi phạm quy chế xuất nhập cảnh được trao trả.
Trao đổi các chính sách quy định mới của mỗi bên trong lĩnh vực xuất nhập cảnh và một số nội dung liên quan công dân hai nước sử dụng căn cước công dân thay hộ chiếu để đi lại qua biên giới.
Trên cơ sở trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Lào sẽ tiếp thu những mặt đã đạt được và chỉ ra những khó khăn tồn tại, từ đó có hướng khắc phục nhằm tiếp tục củng cố, đưa quan hệ hợp tác giữa hai đơn vị lên tầm cao mới.
Với mục đích tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình thăm khám điều trị bệnh, vào sáng ngày 7 tháng 3, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã phối hợp với Bệnh xá Công an thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức lễ khai trương bộ phận khám, điều trị cơ xương khớp và phục hồi chức năng.
Bộ phận khám, điều trị cơ xương khớp và phục hồi chức năng được đặt tại trụ sở làm việc Công an thành phố Đà Nẵng và được trang bị đầy đủ thiết bị máy móc chuyên khoa hiện đại.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ sẽ được điều trị một số bệnh theo phương pháp vật lý trị liệu và y học cổ truyền.
Trong thời gian đầu, Bệnh viện 199 sẽ cử cán bộ bác sĩ, kỹ thuật viên cùng tham gia với bệnh xá công an thành phố.
Đưa công tác thăm khám và điều trị đi vào nền nếp, mang lại hiệu quả tối ưu.
Ngoài công an thành phố, thời gian qua, Bệnh viện 199 đã hợp tác với nhiều đơn vị trong và ngoài ngành để thực hiện công tác khám chữa bệnh trong lĩnh vực phục hồi chức năng.
Đây là bước đệm để đưa bệnh viện đầu ngành của Bộ Công an ngày càng phát triển và khẳng định vị thế trong khu vực.
Thưa quý vị, với đặc thù của lực lượng là luôn tiềm ẩn rủi ro trong quá trình luyện tập và nguy hiểm khi tham gia tác chiến thực tế.
Chính vì vậy, ngoài việc đáp ứng các yêu cầu về bản lĩnh, sức khỏe, thì điều mà mỗi chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm cần đó chính là lòng đam mê.
Chiều cao có thể thấp hơn, cân nặng có thể ít hơn, nhưng khi đã đứng vào hàng ngũ, dù là nam hay nữ thì đều chỉ có một lý tưởng duy nhất.
Đó là đảm bảo tốt an ninh trật tự vì bình yên của nhân dân.
Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, chúng tôi mời quý vị cùng gặp gỡ những bông hồng thép.
Những cô gái dù thanh xuân không thướt tha váy áo nhưng chưa bao giờ hối tiếc vì lý tưởng.
Của mình. Công phá gạch ngói trên tay, công phá tảng đá nặng gần 100 kg trên bụng.
Đó là những bài tập hàng ngày của những nữ cảnh sát đặc nhiệm thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Khó, nguy hiểm, thế nhưng những cô gái này lại dễ dàng vượt qua.
Lần đầu tiên em tập khí công là đập ba viên gạch và lấy búa đập lên ạ. Lúc đấy cảm thấy hơi đau ạ. Thời gian luyện tập cũng khá dài nên là em giờ cũng cảm thấy bình thường.
Khi mà em mới vào thì có thể là lúc đấy là sợ và dường như là không thực hiện được.
Nhưng mà sau vào đây thì quá trình tập luyện của em cũng đã đến 2 năm.
Thì bây giờ hiện tại thì em đã có thể làm những cái màn như thế này một cách dễ dàng nhất.
Với 80% thời lượng là huấn luyện ngoài thao trường.
Ở mọi điều kiện thời tiết, kể cả nhiệt độ ngoài trời.
Nóng tới 39, 40 độ C hay lạnh dưới 10 độ C.
Các nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Phải tập luyện thành thạo nhiều nội dung chiến thuật.
Dù nhiệm vụ cực kỳ vất vả.
Nhưng các chiến sĩ đã vượt lên trên khó khăn bằng ý chí tự lực tự cường.
Bằng niềm yêu nghề mãnh liệt.
Bằng suy nghĩ mạnh mẽ của bản thân.
Đối với nhiều nội dung, nhiều bộ môn huấn luyện nó khác nhau.
Từ nhà cao tầng, từ khí công.
Thì tụi em cần phải tập rất là nhiều.
Cũng không tránh khỏi những đau nhức.
Rồi chấn thương này kia.
Nhưng mà được các anh trong đây tận tình.
Giúp đỡ chỉ bảo.
Thì qua một thời gian rèn luyện thì cũng có khả năng.
Cũng có bản lĩnh để vượt qua hết ạ.
Thật là nam giới, tôi thấy các bạn nữ huấn luyện và rèn luyện.
Trong cái môi trường của tôi rất là vất vả.
Tôi cũng rất là nể phục.
Nhân ngày 8 tháng 3, tôi xin chúc các bạn nữ sức khỏe dồi dào.
Ngày càng xinh đẹp.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao phó.
Trong quá trình huấn luyện.
Không có bài tập nào dành riêng cho nữ.
Tất cả các bài tập cho nam nữ đều giống nhau.
Có rất nhiều nội dung tập tại thao trường.
Đòi hỏi yêu cầu rất cao về thể lực.
Đối với các đồng chí nam đã là khó.
Chứ chưa nói đến các đồng chí nữ.
Xác định vào ngành, các nữ cảnh sát đặc nhiệm đã xác định.
Phải sống, phải làm việc và công hiến.
Dù khó khăn thế nào cũng cố gắng vượt qua.
Các chiến sĩ nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Luôn khắc phục mọi khó khăn, thách thức.
Tham gia phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Các đơn vị công an các địa phương.
Sẵn sàng hy sinh thân mình.
Để bảo vệ tuyệt đối các sự kiện.
Chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Đặc biệt là trong các chuyên án.
Để sẵn sàng đánh bắt, xử lý các tội phạm.
Đặc biệt nguy hiểm trong chuyên án ma túy hình sự.
Và các loại tội phạm như tội phạm kinh tế.
Tội phạm công nghệ cao góp phần vào việc.
Xây dựng bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Nắng gió và những chấn thương trên thao trường.
Càng khiến những nữ cảnh sát.
Đặc nhiệm đang ở lứa tuổi 18.
Càng thêm yêu và tự hào.
Với công việc của mình hơn.
Cũng từ đó, họ luôn cố gắng hết mình.
Để xứng đáng là những bông hoa thép.
Những bông hoa kiên cường, mạnh mẽ nhất.
Trong rừng hoa của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, sau vụ bé trai.
Bảy tháng tuổi tử vong do bị bạo hành.
Ở một cơ sở trông giữ trẻ không được cấp phép.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Thực hiện tốt việc phân cấp.
Quản lý giáo dục tại địa phương.
Chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân xã phường.
Các ban ngành, đoàn thể kiểm tra giám sát.
Cơ sở mầm non.
Cùng với đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng yêu cầu các địa phương nâng cao trách nhiệm.
Và vai trò của Ủy ban nhân dân xã phường.
Trong việc quản lý cấp phép.
Và kiểm tra sau cấp phép.
Đối với loại hình nhà trẻ dân lập và tư thục.
Kiên quyết xử lý rứt điểm các trường hợp vi phạm.
Vâng ạ, không phải đến bây giờ.
Thì những yêu cầu tương tự mới được đưa ra.
Tuy nhiên, sau mỗi vụ việc.
Thì lại càng lộ rõ những lỗ hổng.
Trong công tác thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Cũng như là giám sát thực thi.
Đâu sẽ là giải pháp hữu hiệu?
Để bảo vệ những đứa trẻ vô tội.
Trước nạn bạo hành.
Mời quý vị cùng đến với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Trong vụ việc bé trai 17 tháng tuổi.
Bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Tại địa bàn huyện Thường Tín, Hà Nội.
Cơ sở này được lực lượng chức năng xác định.
Là hoạt động hoàn toàn tự phát.
Do đó đã bị xử phạt hai lần.
Vì không bảo đảm điều kiện hoạt động.
Lần xử phạt gần đây nhất.
vào đầu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Đây là một nhóm trẻ tự phát, tự lập.
Là không có những công cụ, phương tiện.
Đảm bảo để cho một cái lớp học.
Và nhân chứng của vụ án.
Thì là toàn những cháu bé chưa biết nói.
Và hai cô giáo này thì.
Có những cái thời gian.
để tự phát
Để quanh co chối tội.
Qua những vết thương.
Ở trên người của cháu bé.
Chúng tôi nhận định.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng tôi đã phối hợp với cả các đơn vị.
Chức năng của công an thành phố.
Vào cuộc điều tra quyết liệt.
Để truy tố xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Như vậy, cơ sở này đã bị xử phạt.
Nhưng vẫn tiếp tục hoạt động như không có bất cứ vấn đề gì.
Và các hành vi bạo hành trẻ.
Cũng cứ thế tái diễn.
Chẳng một ai phát hiện.
Cho đến khi xảy ra hậu quả nặng nề.
Thì đã quá muộn.
Thông tin đầu tiên từ Sơn La.
Đang trên đường mang lượng lớn ma túy.
Và thuốc phiện đi tiêu thụ.
Thì một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với các đơn vị khác bắt giữ.
Đối tượng là Giàng A Kỷ.
Trú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ.
Hơn 11.300 viên hồng phiến.
Hơn 1 kg.
Cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Kỷ khai nhận lấy số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới để bán kiếm lời.
Đang trên đường thì bị bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy.
Đối tượng trong một đường dây hoạt động liên tỉnh.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 4 tháng 3.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Bùi Văn Tiến.
Đang tàng trữ gần 180 viên thuốc lắc.
Và gần 50 gram kentamin.
Đấu tranh với Tiên, cơ quan công an lần lượt.
Thêm 5 đối tượng khác.
Trú tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổng số tăng vật thu giữ được là
viên thuốc lắc và gần 100 gram kentamin.
Và hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Tin mới nhất về vụ hỗn chiến.
Khiến ba người thương vong xảy ra.
Vào chiều ngày hôm qua tại Quảng Ninh.
Sau quá trình điều tra khẩn trương, công an tỉnh Quảng Ninh.
Cho biết là đã tạm giữ hai đối tượng có liên quan.
Đó là Nguyễn Đức Việt trú tại thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Việt Dũng trú tại thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh, còn nạn nhân được.
Xác định là một thanh niên sinh năm 1994.
trú tại thành phố Hạ Long.
Như đã đưa tin vào chiều ngày 7 tháng 3.
Tại khu vực đối diện sân vận động Hà Lầm.
Thành phố Hạ Long xảy ra vụ xô xát.
Khiến một thanh niên tử vong.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn cá nhân.
Còn liên quan tới vụ cướp ngân hàng.
Sacombank tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết nghi phạm cuối cùng đã ra đầu thú.
Cụ thể, sau khi được cơ quan công an vận động tích cực.
Vào ngày bảy tháng 3, Hà Vĩ Toàn.
Trú tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến trụ sở công an quận 8 đầu thú.
Toàn khai đã cùng Trương Minh Thiện.
Và Trương Vĩnh Sương dùng súng đe dọa.
Cướp tài sản tại phòng giao dịch Phú Lợi.
Của Sacombank vào ngày 3 tháng 3 vừa qua.
Trong đó Sương là người ở ngoài canh chừng.
Thiện dùng súng bắn đạn bi nhựa.
Đe dọa những người có mặt ở quầy giao dịch.
Yêu cầu đưa tiền, còn Toàn đi xung quanh.
Để lấy tiền nhưng không tìm thấy.
Cho nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.